Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với tin tức 24 giờ trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống.
Và để bắt đầu một ngày mới tràn đầy năng lượng, mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng thế trận y tế ứng phó với biến chủng mới của SARS-CoV-2.
Cũng theo thông báo, phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết.
Hiện trên thế giới đã xuất hiện biến chủng mới của SARS-CoV-2, cùng với tình hình diễn biến phức tạp tại các tỉnh thành phố đặt ra yêu cầu.
Phải chủ động chuẩn bị các tình huống, kịch bản, kế hoạch, tránh bị động lúng túng.
Do đó, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Cố gắng hơn nữa trong công tác phòng chống dịch, tiếp tục tập trung thực hiện, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine.
Cung cấp đủ thuốc cho các trường hợp f cách ly, điều trị tại nhà.
Nghiên cứu xã hội hóa việc cung cấp thuốc, bảo đảm khả năng tiếp cận của người dân đối với thuốc.
Đồng thời, củng cố hệ thống y tế cơ sở từ cấp quận huyện, xã phường đến cấp thành phố, gồm các mặt lực lượng, chế độ, chính sách.
Kế hoạch, kịch bản ứng phó, truyền thông nhằm nâng cao kiến thức, ý thức của mọi người, tăng cường kiểm tra giám sát.
Hướng dẫn cấp cơ sở, ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Y tế họp với WHO và CDC Hoa Kỳ tìm giải pháp ứng phó biến thể Omicron. Để quý vị nắm chắc được.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh, bạn hãy bấm đăng ký kênh Sức khỏe và Đời sống các bạn nha. Tiếp tục đến với tin tức về biến thể mới mang tên Omicron. Mới đây, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã có buổi làm việc với đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC tại khu vực Đông Nam Á và Giám đốc Chương trình An ninh Y tế Toàn cầu CDC Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Một trong những nội dung chủ đạo của buổi làm việc là tìm giải pháp ứng phó trong phòng chống dịch covid mười chín.
Với sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết, đến nay, Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc COVID-19 với biến thể Omicron.
Ngày 28 tháng 11, Bộ Y tế đã đề xuất chính phủ xem xét chỉ đạo tạm dừng tổ chức các chuyến bay.
Đến và đi từ các quốc gia Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini.
Bên cạnh đó, tạm dừng cấp phép nhập cảnh với hành khách đến đi về từ các quốc gia trên.
Đề xuất này nhằm chủ động ứng phó và kiểm soát tình hình dịch COVID-19 trong nước.
Đồng thời ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến thể Omicron vào Việt Nam.
Từ các quốc gia đã ghi nhận lây lan biến thể này.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo hệ thống giám sát tăng cường giám sát dịch covid mười chín.
Nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch.
Yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur.
Chủ động thực hiện giải trình tự gen trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng mới.
Đặc biệt là những F có tiền sử dịch tễ về từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Đồng thời, chỉ đạo tất cả địa phương chủ động xây dựng kịch bản.
Đáp ứng với các tình huống dịch bệnh trên địa bàn cụ thể.
Chi tiết, khả thi và bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tại buổi làm việc, đại diện WHO và CDC đều nhấn mạnh đến bốn yếu tố trong việc kiểm soát.
và ứng phó với biến chủng Omicron bao gồm.
Thứ nhất, tăng cường giám sát và xét nghiệm để phát hiện sớm ca bệnh có biến chủng mới Omicron.
Thứ hai, đẩy mạnh công tác tiêm chủng để bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Thứ ba, tăng cường hệ thống y tế, chú trọng y tế cơ sở nhằm nâng cao năng lực điều trị.
Trong tình huống ca bệnh tăng cao, trong đó có F mang biến chủng Omicron.
Thứ tư, đẩy mạnh công tác truyền thông phòng chống dịch.
Công bố thông tin rộng rãi về kết quả giải trình tự gen các ca bệnh COVID-19.
Để các nhà khoa học có thêm thông tin nghiên cứu về biến chủng mới.
Lãnh đạo Bộ Y tế cùng đại diện WHO, CDC Hoa Kỳ khu vực Đông Nam Á và CDC Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Thống nhất sẵn sàng chia sẻ và cập nhật kết quả giải trình tự gen các ca bệnh covid mười chín.
Để có thêm thông tin, cùng tìm phương pháp ứng phó.
Đồng thời thống nhất quan điểm tiếp tục đẩy nhanh công tác tiêm chủng.
Ưu tiên đối tượng nguy cơ cao, đảm bảo tiêm chủng an toàn.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long thông tin thêm, đến nay Việt Nam đã tiêm hơn 120 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Tiến độ tiêm tiếp tục được đẩy nhanh, công tác tiêm chủng vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi đang được thực hiện.
Tại hơn 30 tỉnh thành phố, yêu cầu hàng đầu trong tiêm chủng là đảm bảo an toàn.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng cũng cho biết hiện chưa có bằng chứng để kéo dài thời gian cách ly phòng chống dịch.
Về điều trị, Bộ Y tế và các bên đã bàn bạc theo tinh thần tăng cường năng lực y tế.
Đặc biệt là y tế cơ sở.
Đẩy mạnh mô hình điều trị tháp ba tầng.
Bộ trưởng nhấn mạnh, Bộ Y tế đang phối hợp chặt chẽ với WHO, CDC trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cũng như trong ứng phó với biến chủng mới.
Người dân cần tuân thủ các quy định phòng chống dịch, tuy nhiên không nên quá hoang mang lo lắng.
Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine.
Tin tiếp theo liên quan đến diễn biến mới nhất về tình hình tiêm phòng vaccine ngừa Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã yêu cầu các ngành chức năng phải chủ động chuẩn bị các tình huống, kịch bản, kế hoạch trước biến chủng Covid-19 mới.
Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Văn Mãi.
Tại cuộc họp giao ban của Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Tại cuộc họp, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên nhìn nhận.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua gần 2 tháng thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ về ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và quyết định 4800 của Bộ Y tế ban hành về hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết 128.
Hiện nay thành phố đang ở giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Các hoạt động kinh tế xã hội đang dần phục hồi ở những mức độ khác nhau tùy theo tình hình thực tế của từng địa phương.
Theo bí thư Nên.
Cùng với việc mở lại các hoạt động kinh tế xã hội, dịch bệnh đang có xu hướng tăng.
Theo phân tích của Sở Y tế, trong số các trường hợp tử vong, có những trường hợp chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ các mũi vaccine.
Ông đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các quận huyện, thành phố Thủ Đức tiếp tục ra soát, vận động tiêm vaccine cho người dân, tránh bỏ sót.
Bí thư nên cho hay, hiện trên thế giới đã xuất hiện biến chủng mới của SARS-CoV-2, cộng với tình hình diễn biến phức tạp tại các tỉnh.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh đặt ra yêu cầu phải chủ động chuẩn bị các tình huống kịch bản kế hoạch, tránh bị động, lúng túng.
Ông đề nghị các quận huyện tiếp tục cố gắng hơn nữa, tập trung thực hiện đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine.
Cung cấp đủ thuốc cho các trường hợp F cách ly, điều trị tại nhà, nghiên cứu xã hội hóa việc cung cấp thuốc, đảm bảo khả năng tiếp cận của người dân đối với thuốc.
Củng cố hệ thống y tế cơ sở từ cấp quận, huyện, xã phường đến cấp thành phố.
Gồm các mặt: lực lượng, chế độ, chính sách, kế hoạch, kịch bản ứng phó, tăng cường kiểm tra giám sát, hướng dẫn cấp cơ sở.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống dịch COVID-19, tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Văn Mãi đề nghị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố và các quận huyện, thành phố Thủ Đức tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Bí thư Thành ủy và cụ thể hóa thành các biện pháp triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Theo Chủ tịch Phan Văn Mãi, mặc dù số ca nhiễm có xu hướng tăng, nhưng tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố vẫn đang được kiểm soát và trong khả năng đáp ứng của ngành y tế thành phố.
Tuy nhiên, các ngành các cấp không được chủ quan lơ là, cần phát huy những kết quả đã đạt được, tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh, nhanh chóng phục hồi kinh tế.
Ông Mãi đề nghị các quận huyện, thành phố Thủ Đức khẩn trương triển khai thực hiện quy chế phối hợp quản lý, tổ chức chăm sóc F0 tại nhà, tại cơ sở thu dung điều trị COVID-19, ra soát lại các trạm y tế lưu động, phát huy đội ngũ điều trị online, tiêm đủ vaccine, không để sót.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố giao cho Sở Y tế theo dõi sát sao diễn biến của biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 để kịp thời cảnh báo và có các biện pháp ứng phó.
Đặc biệt ngành y tế chủ trì phối hợp với Bộ Tư lệnh thành phố và Công an thành phố xây dựng thế trận y tế nhằm ứng phó trong tình huống xuất hiện biến chủng này.
Ngành y tế cũng phải phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo xây dựng ban hành quy trình xử lý F tại trường học, cơ sở giáo dục.
Bên cạnh đó, đối với người nhập cảnh vào thành phố.
Ủy ban nhân dân tp Hcm giao công an thành phố chủ trì, phối hợp với Sở Y tế và các cơ quan liên quan tăng cường quản lý.
Các ngành các cấp cũng tăng cường giám sát, kịp thời phát hiện và xử lý những thông tin sai trái, không đúng sự thật.
Giao Sở Thông tin và Truyền thông khẩn trương hoàn thiện, ứng dụng mô hình công nghệ phục vụ công tác phòng chống dịch.
Tham mưu kế hoạch để triển khai trên toàn thành phố.
Ngoài việc cho rằng Việt Nam đang kiểm soát được dịch bệnh, Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đến nay vẫn chưa có tài liệu chính thức về mức độ lây lan, nguy hiểm hơn các biến thể khác của biến thể Omicron.
Tuy nhiên, thành phố vẫn đang chuẩn bị kịch bản ứng phó.
Về kịch bản ứng phó với biến thể Omicron, ông Phạm Đức Hải cho rằng dù đó là biến thể virus gì đi chăng nữa.
Thì cũng lây lan qua đường hô hấp nên người dân phải đeo khẩu trang.
Bên cạnh đó, thành phố cũng giao cho Sở Y tế thường xuyên theo dõi, thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế liên quan đến biến chủng này.
Có vấn đề bất thường phải báo ngay.
Đến giờ chưa biết biến thể mới là như thế nào.
Chưa có tài liệu chính thức về mức độ lây lan, nguy hiểm hơn các biến thể khác của biến chủng này từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Ông Hải nói, tuy vậy ông Hải cho biết.
Thành phố cũng chuẩn bị các kịch bản xây dựng bệnh viện giã chiến, chăm sóc F, xây dựng trạm y tế lưu động, củng cố y tế cơ sở.
Đồng thời thành phố tăng cường phối hợp chặt chẽ giữa y tế công và tư, đông y và tây y, quân y và dân y trong ứng phó với dịch. Về biến chủng mới.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế Tp Hcm, dẫn lại thông tin từ WHO cho rằng chưa rõ liệu Omicron có khả năng lây truyền cao hơn các biến chủng khác hay không.
WHO cũng chưa có câu trả lời chính xác những người nhiễm chủng Omicron có tình trạng bệnh nặng hơn so với những người khi nhiễm chủng khác hay không, bao gồm cả Delta.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy tỷ lệ nhập viện ngày càng tăng ở Nam Phi.
Nhưng điều này có thể là do tổng số người bị nhiễm bệnh ngày càng tăng, không hẳn xuất phát.
Các trường hợp nhiễm Omicron được báo cáo ban đầu là sinh viên đại học.
Họ là người trẻ nên xu hướng mắc bệnh có thể nhẹ hơn.
Song việc biểu hiện mức độ nghiêm trọng của bệnh khi nhiễm Omicron có thể sẽ mất vài ngày đến vài tuần.
Về phương án mở lại trường học, ông Trịnh Duy Trọng, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Sở đã chỉ đạo các đơn vị chuẩn bị công tác mở cửa lại trường học.
Trong đó các đơn vị tập trung chuẩn bị cơ sở vật chất, trang bị đầy đủ các trang thiết bị dạy và học và phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, các cơ sở giáo dục cũng xây dựng kế hoạch phòng chống dịch.
Trong đó lưu ý phương án tổ chức diễn tập xử lý khi có F0, F1 xuất hiện tại trường học.
Đến ngày 29 tháng 11, các quận huyện đã cơ bản tiêm vaccine ngừa covid 19 mũi 2 cho học sinh.
Và bổ sung tiêm mũi một cho các học sinh chưa tiêm.
Tại cuộc họp, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết, số nhập viện ở tầng 2, tầng 3 đang thấp hơn tổng số giường hiện có ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và thành phố đang cố gắng không để tình trạng quá tải hệ thống y tế.
Bà Mai cho biết, năm 2020 có 597 nhân viên y tế xin nghỉ việc.
Riêng 10 tháng đầu năm 2021 có đến 968 trường hợp.
Số nhân viên y tế xin nghỉ việc tăng nhẹ ở khu vực điều dưỡng, bác sĩ và một số ở trạm y tế.
Phần lớn vì lý do cá nhân, gia đình.
Bên cạnh đó, bà Mai cũng cho biết công an đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Để xử lý các trường hợp bán túi thuốc Monopiravir.
Bà Mai cho biết đây là loại thuốc để nghiên cứu lâm sàng, không phải thuốc bán ra thị trường.